Tại Bình Định, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định tổ chức hội nghị.
Sơ kết sản xuất trồng trọt vụ đông xuân 2019-2020 và kế hoạch sản xuất vụ hè thu 2020 của tỉnh Duyên Hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Vụ hè thu 2020, tình hình hạn hán gay gắt tiếp tục diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, thì lượng nước trong các hồ chứa toàn vùng chỉ đạt 62%, thấp hơn cùng kỳ các năm trước.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương phải tập trung sử dụng giống lúa ngắn ngày, năng suất cao.
Đẩy lịch thời vụ lên sớm hơn khoảng 15 ngày để tận dụng được nguồn nước, quyết liệt bỏ những chân ruộng chắc chắn không có nước để chuyển sang cây trồng khác hoặc bỏ không.